Công an huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương vừa tiến hành khởi tố bị can đối với Trần Văn Bửu, sinh năm 1985.
Trú tại huyện Củ Chi, tp Hcm để điều tra làm rõ hành vi cướp giật tài sản.
Theo điều tra, vào khoảng 8 giờ ngày 15 tháng 7, Bửu điều khiển xe mô tô 62F6 2326 đi từ huyện Củ Chi, tp Hcm.
Đến địa bàn xã Thanh Tuyền, huyện Dầu Tiếng, tỉnh Bình Dương để tìm đất môi giới cho khách.
Khi điều khiển xe đến tuyến đường thuộc ấp Xóm Bến, xã Thanh Tuyền, nhìn thấy bà Hồ Thị Loan Anh sinh năm 1971.
Trú tại ấp Xóm Bến, xã Thanh Tuyền, đang đứng ở lề đường, có đeo sợi dây chuyền vàng.
Bửu liền điều khiển xe mô tô áp sát người nạn nhân rồi giật sợi dây chuyền vàng, sau đó tăng ga bỏ chạy về nhà.
Tại cơ quan công an, đối tượng Bửu đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.